Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã đến sân bay quốc tế Pochentong, Phnom Penh, Campuchia.
Bắt đầu chuyến tham dự Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN năm 2017.
Đón Thủ tướng và đoàn tại sân bay có đại diện Chính phủ Hoàng gia Campuchia, Đại sứ Việt Nam tại Campuchia Thạch Dư.
Và cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia.
Dự kiến Thủ tướng sẽ tham dự và phát biểu tại phiên khai mạc toàn thể ASEAN 50 năm tuổi trẻ.
Phiên đối thoại giữa các nhà lãnh đạo với chủ đề ASEAN tuổi 50, phiên làm việc với nhóm chiến lược khu vực ASEAN.
Phiên thảo luận đầu tư vào cơ sở hạ tầng thông minh, tọa đàm với lãnh đạo các doanh nghiệp Diễn đàn Kinh tế Thế giới về kinh tế Việt Nam.
Bên lề hội nghị, Thủ tướng sẽ có cuộc tiếp lãnh đạo Diễn đàn Kinh tế Thế giới và một số tập đoàn.